Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc với tỉnh Phú Yên.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và chỉ đạo khắc phục một số tồn tại vướng mắc tại địa phương.
Báo cáo với Thủ tướng, đồng chí Hoàng Văn Trà, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cho biết.
Đến nay toàn tỉnh đạt bình quân 12,74% tiêu chí xã nông thôn mới, sản xuất công nghiệp tiếp tục phục hồi.
Hiện tỉnh Phú Yên đang xúc tiến thủ tục chuẩn bị đầu tư một số dự án lớn như dự án chăn nuôi bò thịt và bò sữa.
Tập trung hoàn tất thủ tục để sớm bàn giao mặt bằng cho nhà đầu tư triển khai dự án nhà máy lọc hóa dầu Vũng Rô.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền, mặt trận.
Và các đoàn thể tỉnh Phú Yên trong phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh những việc đã làm được của tỉnh Phú Yên, Thủ tướng cũng chỉ ra những yếu kém về chỉ số năng lực cạnh tranh.
Và cải cách hành chính của tỉnh. Thủ tướng coi đây là vấn đề cốt lõi cần phải được sớm khắc phục.
Đem lại sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.

Công tác giảm nghèo còn số mặt chậm chạp, đời sống nông dân ngư dân còn khó khăn. Tập trung cải cách thủ tục hành chính, xây dựng cấp chính quyền liêm chính, năng động, sáng tạo, quyết liệt để phục vụ người dân doanh nghiệp. Thủ tướng cho rằng tỉnh cần phát huy truyền thống anh hùng cách mạng.
Trong kháng chiến, đoàn kết, tự lực tự cường vươn lên bằng chính nội lực, tiềm năng sẵn có.

bên cạnh những việc đã làm được của tỉnh phú yên thủ tướng cho rằng tỉnh phú yên thủ tướng cho rằng tỉnh phú yên